Sau một tháng tạm ngưng hoạt động để tránh dịch bệnh COVID-19, đường sách Thành phố Hồ Chí Minh tại đường Nguyễn Văn Bình, quận 1 vừa được cho phép đón khách trở lại, song phải bảo đảm các yêu cầu về phòng dịch.
Sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội, các gian hàng tại đường sách tp hcm sẽ được kinh doanh bình thường từ ngày 24 tháng 4.
Toàn bộ hoạt động tổ chức sự kiện, tọa đàm, giao lưu ra mắt sách tại đây trong thời gian này yêu cầu tập trung không quá 20 người.
Đồng thời khách hàng thực hiện nghiêm túc việc đeo khẩu trang và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Đường sách cũng phải bố trí nước rửa tay sát khuẩn dành cho nhân viên, bạn đọc, khách hàng tại vị trí dễ thấy và tiện dụng.
Theo dõi sức khỏe nhân viên và khuyến khích nhân viên khai báo y tế nếu có dấu hiệu bệnh sốt trong thời điểm này.